Kính chào quý vị và các bạn.
Bão số 1 trên Biển Đông có sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Hiện nay công tác chủ động phòng chống bão đã được các tỉnh thành quan tâm thực hiện.
Trong đó tích cực kêu gọi tàu thuyền trên biển vào nơi trú ẩn an toàn.
Tính đến 6 rưỡi sáng nay đã kiểm đếm hướng dẫn gần 60.000 tàu và gần 270.000 người biết vị trí.
Và hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Đến 7 giờ có 33 tàu đang hoạt động ở trong khu vực ảnh hưởng của bão.
Trong đó hai tàu trong khu vực nguy hiểm bao gồm tàu Quảng Ngãi 94149 TS và tàu Bình Định 97278 TS.
Hiện các tàu cá đã nắm được thông tin và đang di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Bộ Công an đã có công điện.
Đề nghị các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến để ứng phó với bão.
Trưa nay tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ cháy hai tàu cá đang neo đậu trên sông Hàn.
Lực lượng chức năng nhanh chóng tiếp cận hiện trường, hạn chế tối đa thiệt hại cho người dân.
Vào khoảng gần 12 giờ trưa nay, tàu đánh bắt cá số hiệu DNA 90737 TS ở bờ đông sông Hàn.
Thành phố Đà Nẵng đã bốc cháy dữ dội, lửa sau đó lan sang tàu neo đậu ở bên cạnh.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Vụ cháy làm phần đầu cabin và nhiều ngư cụ trên hai tàu cá bị cháy rụi, nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước vừa tạm giam nguyên giám đốc CDC Bình Phước Nguyễn Văn Sáu.
Và nguyên trưởng khoa dược Lê Thành Bắc.
Hai bị can bị khởi tố bắt tạm giam vì trong năm 2021 đã tham gia lập hồ sơ hợp thức việc đấu thầu mua sắm sinh phẩm.
Hóa chất, vật tư y tế tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch của công ty cổ phần Việt Á.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thuận Giang không đúng quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước 5 tỷ đồng.
Bốn cán bộ cấp huyện ở tỉnh Ninh Thuận bị khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú vì cho thuê đất sai quy định, không qua đấu giá.
Gây thiệt hại cho ngân sách hàng tỷ đồng.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2015 đến năm 2019, ông Trần Anh Tuấn và Trương Trọng Duy tham mưu cho ông Võ Thể.
Lúc này là Phó Chủ tịch UBND huyện Ninh Hải, ký ban hành các quyết định cho 7 trường hợp.
Thuê hơn 9.000 m hai đất trái quy định trên địa bàn huyện Ninh Hải, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Riêng ông Diệp Minh Xuân với chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam từ năm 2015 đến năm 2020.
Đã cho 37 trường hợp thuê hơn 11.000 m2 đất phi nông nghiệp khu vực cảng Cà Ná mở rộng sai quy định.
Không thông qua đấu giá, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 1,7 tỷ đồng.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Phạm Duy Thái.
Trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thái là nhân viên đại diện thương mại của công ty cổ phần Casper Việt Nam.
Trong quá trình tiếp thị sản phẩm, chăm sóc khách hàng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản là các mặt hàng điện máy.
Điện lạnh của một người dân ở xã Bình Triều, huyện Thăng Bình.
Quá trình mở rộng điều tra xác định trong thời gian từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 4 năm nay.
Cũng bằng thủ đoạn này, Phạm Duy Thái đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều cửa hàng khác trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Công an tỉnh Cà Mau vừa tạm giữ một nhóm đối tượng mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Do có mâu thuẫn về tiền bạc, Trương Minh Hiển và Nguyễn Tấn Thuật đã hẹn nhau đến đầu đường Đông Tây để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến điểm hẹn, nhóm của Thuật và 7 người khác đã dùng hung khí tấn công.
Hiển bỏ chạy, cả nhóm đuổi theo về hướng Cà Mau thì bị lực lượng công an bắt giữ, thu hai gậy ba khúc và một dao tự chế.

Dự hội nghị tại điểm cầu Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ, các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an. Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực 10 năm qua đã có một bước tiến mạnh, đạt được nhiều kết quả toàn diện, tích cực, rõ rệt, để lại dấu ấn tốt, tạo hiệu ứng tích cực, lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội.
Trong 10 năm qua, các cơ quan chức năng đã thi hành kỷ luật 2.740 tổ chức đảng, hơn 167.700 cán bộ đảng viên, trong đó có 7.390 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng, đã kỷ luật 170 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý, trong đó có 4 ủy viên Bộ Chính trị, nguyên ủy viên Bộ Chính trị, 29 ủy viên Trung ương, nguyên ủy viên Trung ương, 50 sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ trang.

trong mười năm qua các cơ quan chức năng đã thi hành kỷ luật hai bảy trăm chín mươi đảng viên bị kỷ luật trong đó có bảy ba trăm chín mươi đảng viên bị kỷ luật
Trong 10 năm gần đây, với việc thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng lãng phí trực thuộc Bộ Chính trị, đến nay công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã được Trung ương lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, bài bản, ngày càng đi vào chiều sâu, có bước tiến mạnh, đạt nhiều kết quả cụ thể rất quan trọng, toàn diện, để lại dấu ấn tốt, tạo hiệu ứng tích cực lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội.
Và thực sự đã trở thành phong trào, thành xu thế không thể đảo ngược được, được cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao, được bạn bè quốc tế ghi nhận.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng giai đoạn 2012-2022 rút ra nhiều bài học quý có giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn. Đây chính là cơ sở để thực hiện các nhiệm vụ giải pháp trong thời gian tới.
Trong đó, Tổng Bí thư đặc biệt nhấn mạnh nâng cao nhận thức, tinh thần, ý thức, đạo đức, xây dựng liêm chính, chống tha hóa biến chất.

trong đó tổng bí thư đặc biệt nhấn mạnh nâng cao nhận thức tinh thần ý thức đạo đức xây dựng liêm chính chống tha hóa biến chất

Số vấn đề nóng đang được dư luận xã hội quan tâm. Đối với vụ án Việt Á, đại diện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an cho biết 3 triệu kit test Việt Á nhập khẩu từ Trung Quốc không liên quan đến vụ án này.
Không có chuyện công ty Việt Á nhập số kit test này rồi dán tem như một số dư luận nêu.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu cũng khẳng định thông tin cho rằng ông Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế và ông Nguyễn Quang Tuấn, cựu Giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội tự tử trong trại giam là hoàn toàn không chính xác. Hiện nay là hai cái.